Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan và phu nhân.
Bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 7.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón và hội đàm.
Buổi lễ được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Lễ đón được tổ chức trọng thể theo cấp quốc gia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan.
Duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai thủ tướng đã thống nhất nhiều phương hướng và biện pháp.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Armenia trong thời gian tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chủ trương nhất quán của lãnh đạo Việt Nam.
Luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống, gắn bó và hợp tác nhiều mặt với Armenia.
Quyết tâm phát triển quan hệ theo hướng hiệu quả, thực chất và bền vững trên mọi lĩnh vực, đáp ứng lợi ích của nhân dân hai nước.
Về phần mình, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan bày tỏ cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của chính phủ Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, khẳng định chuyến thăm Việt Nam lần này.
Sẽ tạo bước ngoặt về chất trong quan hệ song phương, góp phần tăng cường hơn nữa hợp tác nhiều mặt Việt Nam Armenia.
Đáp ứng kỳ vọng của lãnh đạo và lợi ích của nhân dân hai nước. Hai thủ tướng đã trao đổi và thống nhất nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên chính.
Việt Nam Armenia về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật, tập trung triển khai thành công Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mà Armenia là thành viên, coi đây là trụ cột quan trọng của quan hệ song phương.
Là động lực tạo đột phá về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Hai bên cũng nhất trí mở rộng hợp tác về giáo dục đào tạo, y tế, văn hóa, thể thao, du lịch, an ninh và quốc phòng.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết hiệp định giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và chính phủ nước Cộng hòa Armenia về hợp tác trong lĩnh vực giáo dục và khoa học.
Hai thủ tướng cũng đã có cuộc họp báo thông báo cho báo chí về kết quả của cuộc hội đàm.